Dân sự đơn thuần, từ những công dân bình thường, phút chốc người thì bị thương tật, kẻ thì tù tội, gia đình đổ vỡ.
Đó là những câu chuyện đáng tiếc mà chúng tôi phản ánh trong phóng sự sau.
Trong nhà tạm giữ công an thành phố Bà Rịa, người đàn ông này không thể kiềm chế được cảm xúc để làm việc với cán bộ điều tra.
Được triệu tập lên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bà Rịa để làm rõ hành vi cướp tài sản, người phụ nữ này cũng không ngừng khóc.
Họ là một cặp vợ chồng. Chỉ vì thiếu hiểu biết về pháp luật.
Trong chốc lát, từ một người cho vay nợ, họ trở thành đối tượng cướp tài sản của chính người mượn tiền mình.
Thực sự là chị không biết, không nghĩ tới luôn, không có biết là mình làm vậy là mình bị phạm pháp.
Mình chỉ nghĩ là ta thiếu tiền mình lấy về mình ép ta trả nợ vậy thôi.
Chứ chị không nghĩ là mình làm vậy là mình phạm pháp.
Đây là Lê Thị Minh Thảo, sinh năm 1981, tạm trú tại phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Bị tuyên phạt 42 tháng tù về tội cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó, chị Nguyễn Thị Kiều Oanh, quê Bạc Liêu.
Có nợ Thảo số tiền 2 triệu đồng.
Đến hẹn nhưng chị Oanh vẫn chưa có tiền trả nên Thảo gọi điện kêu hai thanh niên khác đến đánh đập chị Oanh.
Lấy một điện thoại di động hiệu Nokia và 1,6 triệu đồng.
Đối diện với bản án nghiêm khắc, Thảo không khỏi ân hận bởi sự manh động của bản thân.
Đã đẩy mình từ chỗ chủ nợ trở thành tội phạm.
Một vụ án hình sự khác cũng xuất phát từ việc nợ nần mới được công an huyện Châu Đức quyết định khởi tố vào cuối tháng 11 vừa qua.
Do Lê Phú Quý, 46 tuổi, trú tại Đình Ba, huyện Châu Đức, thiếu nợ chị Nguyễn Thị Bích Chi.
Cùng trú tại huyện Châu Đức 25 triệu đồng, nhưng đến hẹn mà không chịu trả tiền.
Nên dẫn đến mâu thuẫn giữa một số thành viên của hai gia đình.
Để giải quyết mâu thuẫn, giữa hai bên lại hành xử với nhau bằng dao rựa, ống tiếp sắt và gậy cao su.
Dẫn đến thương tích cho ba người với tỷ lệ thương tật từ 16 đến 33.
Bốn đối tượng trong vụ hỗn chiến bị khởi tố bắt tạm giam vì hành vi cố ý gây thương tích. Một số cái hộ dân thì trong quá trình sinh sống thì chỉ có những cái hợp.
đối tượng trong vụ hộng chiến bị khởi tố bắt tạm gam vì hành vi cố ý gây thương tật từ mười sáu đến ba mươi ba
Trong nhiều vụ án hình sự nảy sinh từ việc nợ nần xảy ra trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong thời gian vừa qua.
Bước qua ranh giới giữa mối quan hệ dân sự đơn thuần giữa bên cho vay và bên nợ.
Họ đã trở thành tội phạm và người bị hại, khiến những người trong cuộc đều phải trả những cái giá nhất định cho hành vi của mình.
Từ một người, một công dân lương thiện thì trở thành vô tình làm mình vi phạm pháp luật.
Chính bản thân họ cũng không nhận thức được và họ không kiểm soát được, đó là một điều đáng tiếc.
Vì vậy cho nên là về cơ quan góc độ của cơ quan pháp luật.
Chúng tôi là khuyên rằng mọi người là khi có những vướng mắc, những bức bách.
Thậm chí cả trong xã hội nữa thì luôn luôn phải tuân thủ pháp luật và đến cơ quan pháp luật để được tư vấn và xử lý.
Đó là một cách nhanh nhất và vừa bảo vệ quyền lợi mình và vừa đảm bảo trật tự an toàn.
Không xáo trộn trong cái tình hình xã hội chung của tỉnh nhà.
Tù tội, thương tật, gia đình tan vỡ là những hậu quả mà chắc chắn những người liên quan đến chuyện nợ nần, tiền bạc không mong muốn.
Mong rằng với những câu chuyện đáng tiếc nêu trên cùng những cảnh báo từ cơ quan công an.
Mỗi công dân sẽ có ý thức tôn trọng pháp luật hơn, chủ động tìm hiểu, nâng cao kiến thức pháp luật về lĩnh vực liên quan.
Để hạn chế đến các hành vi phạm tội, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.